Thưa quý vị và các bạn, liên tiếp trong những ngày này thì những chỉ số quan trắc cho thấy là chất lượng không khí tại Hà Nội.
Đã ở mức nguy hại cho sức khỏe con người.
Thậm chí là có lúc một ứng dụng đã cho kết quả cập nhật thủ đô Hà Nội là nơi ô nhiễm nhất trên thế giới.
Điều này đã khiến cho người dân hoang mang và lo lắng.
Cách đây gần 2 tháng thì vào đầu tháng 10, khi mà những chỉ số chất lượng không khí tại Hà Nội cũng ở mức rất xấu như thế này.
Thì Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã nêu ra 12 nguyên nhân dẫn đến tình trạng ô nhiễm.
Song song với đó, thì lãnh đạo thành phố cũng đã đưa ra nhiều giải pháp nhằm hạn chế ô nhiễm.
Nhưng xem chừng kết quả mang lại không mấy khả quan.
Những nguyên nhân chủ yếu mà Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội nêu ra để lý giải cho thực trạng ô nhiễm không khí tại thủ đô.
Là khí xả thải từ ô tô xe máy, vận chuyển vật liệu xây dựng, phá rỡ các công trình, đun bếp than tổ ong, đốt củi.
Mùi hôi thối từ hệ thống thoát nước chưa được xử lý, mùi từ các trang trại nuôi gia súc, gia cầm.
Để cải thiện môi trường thủ đô, thành phố đã đưa ra nhiều giải pháp.
Trong đó có tổ chức lắp đặt các trạm quan trắc, xây dựng mạng lưới giám sát chất lượng môi trường và kiểm soát nguồn thải.
Hà Nội cũng sẽ thường xuyên kiểm tra, xử lý xe chở vật liệu xây dựng cho các công trình.
Phát triển giao thông vận tải theo hướng sử dụng vận tải công cộng, hạn chế phương tiện cá nhân.
Tuy nhiên, dù triển khai nhiều giải pháp, nhưng hiện chất lượng không khí tại thủ đô lại không mấy được cải thiện. Cái nồng độ PM 2,5 ở mức rất cao, mức rất cao và đương nhiên.
Có từ 4 đến 6 giờ sáng thì nó là cao vọt lên. Thế nhưng mà nói chung là cả ngày là nó rất cao và không chỉ ở Hà Nội mà lại còn ở một số các tỉnh miền Bắc, thì tôi nghĩ rằng là đấy là một cái hiện tượng hết sức lo ngại.
Mà từ trước đến giờ thì tôi chưa thấy bao giờ.
Những giải pháp mà Hà Nội đưa ra như chấm dứt dùng than tổ ong vào đầu năm hai nghìn.
Hướng tới giao thông xanh cho thành phố trên thực tế là khá hợp lý.
Nhưng điều quan trọng vẫn là cách thức và thời gian triển khai để có thể mang lại hiệu quả.
Chủ yếu là sử dụng giao thông cá nhân, trong khi đó giao thông công cộng, xe buýt và các phương tiện.
Giao thông công cộng khác thì hiện nay chiếm tỷ trọng còn thấp.
Và vì vậy thì một trong những cái hành động ưu tiên là làm sao phải giảm được cái tổng lượng phát thải nhà kính trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Giải pháp lớn nhất hiện nay đối với vấn đề ô nhiễm không khí tại các đô thị như Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì chủ yếu vẫn là giải pháp hạn chế các phương tiện cá nhân như là ô tô, xe máy.
Đặc biệt là những phương tiện giao thông đã hết hạn, hết sử dụng.
Hoặc là những phương tiện giao thông không đủ tiêu chuẩn để đưa vào lưu hành.
Cũng như là không đủ tiêu chuẩn khí thải để có thể lưu hành trong thành phố.
Khi mà chúng ta còn đang bàn đến vấn đề giải pháp thì người dân đã và đang gánh chịu những hậu quả mà ô nhiễm không khí gây ra.
Thống kê tại các bệnh viện cho thấy là số lượng bệnh nhân mắc bệnh về đường hô hấp đã gia tăng đáng kể.
Ô nhiễm không khí chính là một trong những yếu tố khiến cho tình trạng bệnh gia tăng.
Trong khi chờ những giải pháp.
Từ chính quyền thành phố thì người dân cần phải chủ động tự bảo vệ sức khỏe của bản thân và gia đình.
Các loại khẩu trang kém chất lượng sẽ không thể ngăn được những loại bụi mịn, sát thủ thầm lặng từ không khí.
Bụi phổi, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, hen phế quản, viêm đường hô hấp, viêm da.
Là những căn bệnh có số lượng bệnh nhân đến khám và điều trị ngày càng tăng tại các bệnh viện trong thời gian gần đây.
Các bác sĩ cho biết ô nhiễm không khí chính là yếu tố nguy cơ tác động đến tình trạng bệnh.
Chỉ có mẹt xong nó cứ dần dần nó cứ mẹt lên.
Gần đây là đi bộ này cũng không cũng mệt, cảm thấy người nó yếu dần đi ấy.
Mới nghĩ là nó bị như thế, nhưng trong cái cảnh báo của công ty là cũng nghĩ chuyện bị silic.
Mà thực cái môi trường nó quá bụi nên là nó ảnh hưởng mạnh đến sức khỏe như vậy.
Người già, trẻ nhỏ, người thường xuyên phải tiếp xúc với không khí ô nhiễm là các đối tượng chịu ảnh hưởng nhiều nhất.
Theo Tổ chức Y tế.
Giới thống kê gần đây nhất thì Việt Nam là trong 15 cái nước mà có cái tỷ lệ nhiễm khuẩn hô hấp cao nhất.
Việt Nam đứng thứ 9.
Đặc biệt ở Việt Nam thì hàng năm cái tỷ lệ bệnh nhân nhiễm khuẩn đường hô hấp phải vào khám và điều trị tại các cơ sở y tế là rất là cao.
Ô nhiễm không khí, ô nhiễm môi trường là cái yếu tố thuận lợi gây nên những bệnh lý hô hấp.
Người dân nên có các biện pháp tự bảo vệ sức khỏe như đeo khẩu trang khi đi ra đường.
Lưu ý sử dụng khẩu trang.
Có chất lượng để ngăn được các hạt bụi mịn, vệ sinh mắt, mũi sau khi đi đến những nơi có mật độ ô nhiễm cao.
Hạn chế sử dụng phương tiện cá nhân khi không thật sự cần thiết.